Để tránh tình trạng quá tải tại các máy ATM trong dịp Tết Nguyên đán 2020.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Tp Hcm đang triển khai nhiều giải pháp hỗ trợ.
Bảo đảm cho hệ thống ATM hoạt động thông suốt trong dịp này.
Cụ thể, ngoài việc trả lương thưởng qua tài khoản ATM, các ngân hàng sẽ bố trí cán bộ.
Tới tận các khu chế xuất, khu công nghiệp, doanh nghiệp để trả lương, thưởng trực tiếp cho công nhân.
Phương án này đã được ngành ngân hàng thành phố triển khai thực hiện hiệu quả trong vài năm gần đây.
Góp phần giảm tải cho hệ thống ATM trong dịp Tết. Do doanh nghiệp thường chi trả lương thưởng vào những ngày cận Tết.
Ngoài ra với khoảng 4.120 máy ATM, 80.000 máy POS và các giải pháp đang được triển khai.
Đại diện Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp hcm khẳng định không lo tình trạng nghẽn ATM xảy ra trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên, khả năng xảy ra sự cố kỹ thuật tại các máy ATM vẫn có thể xảy ra.
Đặc biệt là ở những ngân hàng vẫn sử dụng máy đời cũ.